Chính phủ Đức đã giảm hỗ trợ quân sự cho Ukraine xuống mức tối thiểu trong vòng 9 tuần qua.
Đây là thông tin vừa được các quan chức và báo chí nước này công bố.
Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Bộ các vấn đề kinh tế và hành động khí hậu Đức.
Robert Habeck nhấn mạnh.
Trong tương lai gần, Đức sẽ cung cấp pháo tự hành PZH 2000 cho Ukraine.
Song Berlin không thể đáp ứng tất cả những mong muốn của Ukraine.
Theo báo Thế giới Chủ nhật của Đức.
Chính phủ Đức hiện đã giảm hỗ trợ quân sự cho Ukraine xuống mức tối thiểu trong vòng 9 tuần qua.
Và không cung cấp cho Ukraine bất kỳ vũ khí hạng nhẹ đáng kể nào.
Trong khi đó, cơ quan cảnh sát châu Âu Europol mới đây cũng đẹp cảnh báo.
Vũ khí do nước này cung cấp cho Ukraine để sử dụng trong cuộc xung đột với Nga.
Có thể rơi vào tay các băng nhóm tội phạm.